Tây mùa nước nổi. Một ngày mới lại bắt đầu nơi vùng trũng Đồng Tháp Mười.
Không gian sống nơi này dường như thức sớm hơn thường nhật.
Bởi đó là mùa làm ăn, mùa thu hoạch sản vật từ con nước đã chực nhảy khỏi bờ.
Mùa nước nổi đã bắt đầu từ hơn tháng trước.
Cho nên câu chuyện của hai người đàn ông này cũng vì thế xoay quanh những vấn đề.
Liên quan đến con nước, đến chuyện mưu sinh của con người giữa vùng đồng trũng Đồng Tháp Mười.
Ngoài bến, nhiều người cũng đã thức giấc.
Cũng giống như hai người đàn ông này, họ cũng tất bật chuẩn bị lên đường cho một ngày mưu sinh.
Do có hẹn trước, anh Tâm và anh Út đưa chúng tôi ra đồng trên hai chiếc xuồng khác nhau.

Mọi năm, mực nước năm nay không cao và lên.

Điều này ít nhiều ảnh hưởng đến năng suất đánh bắt của anh Tâm và nhiều người khác.
Một vài địa phương ở miền Bắc, miền Trung xem lũ là kẻ thù.
Song với người dân Đồng Tháp Mười, lũ là bạn.
Nước lũ cho họ cá tôm, cho họ những giọt phù sa màu mỡ, để năm sau lúa lại vàng đồng.
Và họ ít khi gọi là lũ, mà thường gọi cái tên thân thương, nước nổi.
Cánh đồng anh Tâm chọn làm ngư trường không rộng lắm.
Nằm cạnh con đê bao của.
Khu dân cư. Nước trong đồng khá nông nên việc chuyển qua chống xuồng theo kiểu truyền thống là.
Một giải pháp được xem là hữu hiệu nhất. Là người sinh ra và lớn lên trên vùng đồng sâu, nên.
Anh Tâm tiếp xúc và thích nghi rất tốt với những phương pháp mưu sinh của người dân nơi này. Khi
Con nước lên là một nghề mới lại bắt đầu. Mặc dù chỉ đến với nghề đặt xà chi bắt cá rô đồng.
Chưa đến 3 năm, song anh Tâm tỏ ra có rất nhiều kinh nghiệm. Cần nói thêm một chút về con cá.
Rô đồng và phương pháp đánh bắt bằng thờ chi. Là loài cá nước ngọt bản địa, cá rô đồng là một.
Trong những loài cá có sức sống mãnh liệt nhất ở vùng trũng Đồng Tháp Mười. Môi trường sống ưa thích.
Của chúng là ruộng lúa, ao đầm, sông rạch. Nắm bắt được những quy luật đó, người dân Đồng Tháp Mười.
Đã sáng tạo ra chiếc xà chi.
Thiết kế của chiếc xà chi khá đơn giản.
Phần trên được bao quanh bằng những thanh tre bện chặt vào nhau.
Phía dưới là một chiếc hòm.
Bằng hai mảnh lưới thép đan chéo vào nhau.
Có tác dụng ngăn không cho cá thoát ra ngoài.
Cùng mưu sinh với anh Tâm trên cánh đồng này.
Còn có nhiều người khác.
Họ làm nghề giăng lưới.
Khác với giăng lưới.
Phải tìm nơi trống trải.
Không bị cỏ dại và rơm rạ gây vướng víu.
Nghề đặt xà chi.
Phải tìm những nơi rậm rạp, um tùm.
Và đó là lý do.
Mà nghề đặt xà chi và giăng lưới sống chung với nhau khá hòa thuận.
Mà không hề xung đột về lợi ích là vậy.

Cùng nhau ra đồng, lội xuống nước.
Và chia sẻ món quà.
Mà mẹ thiên nhiên đã ban tặng.
Khi mùa nước nổi đến.
Nghề đặt xà di không khó.
Cái hơn thua nhau chính là kinh nghiệm.
Những nơi nước tĩnh và kín đáo.
Là địa điểm lý tưởng để đặt một chiếc xà di.
Bởi lẽ, cá rô là loài ăn mồi chìm.
Nên chúng ít khi kiếm ăn.
Ở những nơi trống trải.
và có dòng nước chảy mạnh.
Các ngư dân chuẩn bị kết thúc một ngày làm việc.
Bằng cách cho những chiếc xuồng của mình cập bến.
Đoán họ là một vài thương lái.
Đến từ những nơi khác.
Là mối quen.
Nên thương vụ mua bán.
Thường không có nhiều lời kỳ kèo.
Mặc cả bớt một thêm hai.
Có chăng chỉ là những lời vui đùa.
Thăm hỏi nhau.
Cốt là để xua đi sự mệt mỏi.
Sau những vất vả ngoài đồng ruộng.
Thành quả sau một ngày làm việc.
Của anh Nguyễn Văn Cảng.
Một cư dân của xóm cá rô đồng khá tốt.
Vợ chồng anh có vẻ thỏa mãn về điều đó.
Quê ở tận Châu Phú, An Giang.
Vợ chồng anh Cảng gần cả đời.
Gắn bó với nghề.
Với con cá rô đồng.
Nghề này đã mang lại cho anh.
Một khoản thu nhập không cao.
Nhưng cũng đủ cho anh trang trải cuộc sống.
Đủ cơm gạo để nuôi lớn.
và dựng vợ gả chồng cho mấy đứa con.
Ngày hôm nay đã mang về cho anh hơn chục ký cá rô.
Với giá thu mua tại chỗ.

Anh bỏ túi được khoảng 100.000 đồng.
Với nhiều người.

Song với anh Cảng và nhiều người làm nghề này.
Đó là số tiền sống được.
Nó đủ để gia đình anh xoay sở.
Chuyện cơm áo gạo tiền.
Người bạn đồng hành mà chúng tôi có dịp.
Cùng ra đồng lúc sáng.
Cũng kiếm được hơn chục ký.
Người nông dân miệt đồng nước.
Vốn dĩ ít khi nào để cho đôi tay rảnh rỗi.
Buông cái này ra.
Họ lại bắt cái kia.
Anh Cạn cũng vậy.
Bán cá xong.
Anh lại bắt tay vào pha chế mồi nhử.
Để chuẩn bị cho buổi đánh bắt xà chi.
vào sáng mai.
Với những người ngoại đạo như chúng tôi.
Việc pha trộn mùi.
Là một việc gì đó vô.
xong với anh cảng

Và những người bạn đồng nghề của mình.
Đó chỉ là một công đoạn đơn giản.
Như hàng loạt công đoạn khác.
Của nghề đặt xà chi.
Nguyên liệu săn cá có gì là lớn lao bí quyết.
Đó là những thứ có sẵn.
Xung quanh nơi đồng ruộng nước nổi này đây.
Đó là buồn.
Được lấy lên ngay chính giữa vùng nước nổi.
Đất sau khi làm sạch sẽ.
Trộn với một loại mắm.
Được làm từ mỡ của cá ba sa.
Hỗn hợp này sau đó.
Sẽ được cho vào thau.
Cho đến khi chúng trở thành một hỗn hợp.
Vừa dẻo vừa mềm.
Vừa có mùi đặc trưng.
Mà loài cá rô rất khoái khẩu.
Những chiếc xuồng cuối cùng cũng đã trở về bến.
Sự yên tĩnh nhanh chóng bị phá vỡ.
Bởi những tiếng cười nói ồn ào.
cái xóm vô mục đích của chúng ta
Chuyên đánh bắt cá rô đồng.
Giờ trở thành một khu chợ nhỏ.
Từng sọt cá rô đồng nhanh chóng.
Được chuyển từ ghe lên bờ.
Cho các thương lái.
Cũng giống như người đánh bắt cá rô.
Hoàn cảnh của thương lái.
Cũng chẳng khá hơn là mấy.
Họ cũng dựa vào con nước.
Lấy công làm lời.
Và cũng là người từ phương khác đến.
Có lẽ vì thế.
Mà giữa họ dường như có sự đồng cảm.
Chia sẻ hơn là chuyện mua bán.
Hầu hết họ đều đến từ Tiền Giang.
Cách nơi này ngót 50 cây số đường bộ.
Để cá rô không bị chết dọc đường.
Những người thu mua.
Đã nghĩ ra một phương thức vận chuyển độc đáo.
Chiếc bình nhựa có dung tích 20 lít.
Được họ cắt một đoạn nhỏ phía trên.
Mỗi chiếc bình như thế.
Sẽ chứa được 8 kg cá.
Phần còn lại là nước.
Mỗi chiếc chở được khoảng 4.
Đến 6 bình.
Chuyện buôn bán rồi cũng kết thúc.
Xóm du mục Cá Rô Đồng.
Lại trở về với vẻ bình yên.
Như những làng mạc khác.
Ở miền Đồng Tháp Mười.
Tầm cuối tháng 7 đầu tháng 8.
Là thời điểm con nước bắt đầu dâng cao.
Gác bỏ chuyện ruộng đồng.
Người dân miền đất này.
Bắt đầu những ngày tháng mưu sinh theo con nước.
Hành trang mà họ mang theo.
Ngoài những chiếc xà di độc đáo.
Còn có gia đình, vợ con.
Thời gian cho chuyến hành trình.
Bắt đầu từ cuối tháng 7 cho đến chạp Tết.
Cũng giống như con chim, con cá.
Trong hành trình lang thang theo dòng nước.
Nơi nào lạnh, họ lại dừng chân.

Hay gọi là xóm.
Chương mục này đã được những.
Làm chốn nương.
Chục năm.
Nghĩa là mùa nước đâu có.
Làm gì ra.
Vừa có xài mà vừa có cá đồ ăn đó, không có tốn hao.
Tại vì cái khu vực này là có nghĩa là nó vừa nà mà vừa có gò.
Tới đây mình ở thì anh em cũng giúp đỡ được cái công ăn chuyện làm, chuyện này chuyện kia đồ đó.
Thì công việc thì sáng thì cỡ khoảng 4 giờ rưỡi đi chạy cỡ 40 phút đi tới chỗ rồi ăn cơm nước rồi đi đổ.
Đổ tới 1 giờ mới về.
Sau khi đổ xong rồi về thì mới lái tới nó mua rồi mình bán.
Trừ chi phí các cái xăng và mắm là cũng còn được thu hoạch được 100.000 ngày.
Một ngày làm việc cũng đã kết thúc.
Cũng giống như những gia đình khác, anh Cảng lại trở về với chiếc ghe quen thuộc của mình.
Chiếc ghe của anh giờ đã không còn trẻ nữa, nó đã hơn 10 tuổi.
Anh dự định sẽ dành tiền để mua một chiếc ghe mới hơn, to hơn.
Số tiền mà anh kiếm được hôm nay nằm trong dự định đó.
Cơm được dọn lên, xóm cá rô đồng lại lặng lẽ góp một phần nhỏ để tạo nên một nét chấm phá.
Mộc mạc nhưng bình yên, đầm ấm của Đồng Tháp Mười trong mùa nước nổi.

cảm ơn các bạn đã theo dõi